Trên quốc lộ 7 đoạn qua địa bàn xã Hòa Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm nhiều người bị thương.
Xe chở khách mang biển kiểm soát 37B 0971 chạy hướng Diễn Châu Đô Lương.
Với tốc độ cao đã va chạm vào xe tải chở cát mang biển kiểm soát 37C 0517 chạy ngược chiều.
Và một người đi xe đạp điện ở chiều ngược lại.
Hậu quả của vụ va chạm khiến hai ô tô và một chiếc xe đạp điện hư hỏng nặng.
Nhiều người bị thương.
Nạn nhân đi xe đạp điện bị thương rất nặng, người điều khiển xe ô tô tải cũng bị thương rất nguy kịch.
Nhiều hành khách trên xe khách bị xây sát nhẹ.
Sau vụ tai nạn, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để phân luồng giao thông.
Và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.